hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi sản xuất làm giả các nhãn hiệu dầu nhớt.
Công an đã thu giữ tại hiện trường 42 thùng phi loại 200 lít một thùng có chứa dầu nhớt giả và 3.744 chai dầu nhớt các loại mang các nhãn hiệu Honda, Castrol.
Đựng trong 156 thùng các tông cùng hàng ngàn bao bì, vỏ chai, tem nhãn mác các loại, thùng các tông dùng để sản xuất dầu nhớt giả.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu hai đối tượng khai nhận làm thuê cho ông Sơn, chủ cơ sở.
Theo như chỉ đạo của chủ cơ sở, sau khi dầu nhớt được bơm đầy vào các hộp, hai đối tượng Long và Bên tiếp tục dán tem, nhãn hiệu vào các hộp dầu nhớt mang nhãn hiệu Honda Castrol, Yamaha Lux để đưa ra tiêu thụ trên thị trường.